Đối tượng có liên quan đến vụ án sớm ra đầu thú để được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật. Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Tuyên phạt bị cáo Trần Quang Minh, trú tại xã Sơn Tây, Hà Nội, bản án 12 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2017, Trần Quang Minh điều hành hoạt động của băng nhóm cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là in rất nhiều tờ rơi bắt mắt với nội dung cho vay, hỗ trợ vốn với lãi suất hợp lý để thu hút khách.
Lợi dụng người cần vay.
Đều đang rất cần tiền nên các đối tượng tính lãi rất cao, từ 15 đến 30% một tháng, tương đương 180 cho đến 360% một năm.
Tùy theo số tiền vay và thời hạn.
Khi vay tiền thì người vay cần ký vào hợp đồng với các đối tượng dưới hình thức là mua xe máy nếu số tiền vay nhiều.
Điện thoại với số tiền vay ít.
Ngoài ra, người vay còn nộp từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng gọi là phí điện thoại, phí thu tiền.
bà hai cũng là một trong số nạn nhân phải điêu đứng khi bị nguyễn thanh thảo bốn mươi bốn tuổi
Chơi hụi tiềm ẩn nhiều rủi ro, nhưng nhiều người dân xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vẫn đổ tiền triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng để chơi hụi vì khoản lợi khá hấp dẫn. Bà Hồ Thị Hai dù tuổi đã già, hoàn cảnh lại khó khăn nhưng.
Vẫn cố gắng chắt chiu từng đồng từ việc làm thuê cạo hột điều của mình để chơi hụi, với mong muốn tích góp số tiền nho nhỏ để nuôi hai đứa cháu đi học, phòng thân lúc tuổi già.

Trú tại xã Hiếu Thuận, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long. Bà Hai cũng là một trong số nạn nhân phải điêu đứng khi bị Nguyễn Thanh Thảo, 44 tuổi, trú tại xã Hữu Thuận, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long lừa đảo qua hình thức chơi hụi. Bên cạnh việc đưa tiền góp hụi cho bà Thảo với mong muốn tiết kiệm, tích góp để sửa lại căn nhà.
Bà Hai còn bị đối tượng Thảo giả danh tên của mình để hốt hụi, chiếm đoạt số tiền trên 420 triệu đồng. Tôi thì nghèo khổ, thì con tôi thì mần mướn.
bà hai còn bị đối tượng thảo giả danh tên của mình để hốt hụi chiếm đoạt số tiền trên bốn trăm hai mươi triệu đồng
Các chủ hụi thường dùng mánh khóe phô trương vật chất khiến người chơi hụi tin tưởng là họ giàu có.
Sau đó vì nhiều lý do như chủ hụi không còn khả năng về tài chính để đóng thế và giao hụi đúng kỳ hạn thì dẫn đến việc lập ra các dây hụi ma, hụi khống để huy động tiền rồi tuyên bố vỡ hụi hoặc lặng lẽ ôm tiền của hụi viên bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi sự việc vỡ lở, người dân mới trình báo đến cơ quan công an. Điều này không chỉ gây khó khăn trong quá trình điều tra làm rõ mà còn rất khó khăn trong việc thu hồi tài sản để khắc phục hậu quả.
sau khi sự việc vỡ lở người dân mới trình báo đến cơ quan công an điều này không chỉ gây khó khăn trong quá trình điều tra làm rõ mà còn rất khó khăn trong quá trình điều tra làm rõ mà còn rất khó khăn trong quá trình điều tra làm rõ
Cơ quan công an nghiêm cấm việc tổ chức hụi để huy động vốn trái pháp luật, cho vay nặng lãi, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bởi các hành vi này sẽ bị pháp luật xử lý nghiêm khắc.
Làm giả giấy tờ đất để đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Trương Công Tấn ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột và Tống Thị Hồng Hạnh, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Hai đối tượng đã bản nhau làm giả giấy tờ đất để mang đi thế chấp vay tiền.
Tấn lên mạng internet tìm kiếm địa chỉ làm giả giấy tờ, đặt làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đều đứng tên Tống Thị Hồng Hạnh và một bộ dấu giả.
Sau đó, Hạnh đã mang những giấy tờ giả này đi lừa thế chấp để vay của ba người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột được 445 triệu đồng.
Để những người cho vay tin tưởng giao tiền, trong khi Hạnh đang ở nhà của người cho vay để viết giấy tờ vay thế.
Đất thì Tấn đến giả danh là nhân viên của văn phòng công chứng tư, trực tiếp nhận làm dịch vụ công chứng tại nhà.
Sau khi các bên đã ký tên, điểm chỉ trong hợp đồng thì Tấn và Hạnh hẹn gặp nhau ra quán cà phê hoặc nhà nghỉ để Hạnh giả chữ ký của các công chứng viên.
Ký tên trên các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cùng một số giấy tờ có liên quan và cả hai cùng đóng các dấu giả để tiếp tục đi lừa đảo.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra.
Quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Giàng A Nự, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Đối tượng Sùng A Tồng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái. Và đối tượng Sùng Thị Lâu, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Giao Chu, xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.